Đã từ nhiều năm nay, thói quen mua vàng, cầu may ngày vía thần tài, mùng 9 và mùng 10 tháng Giêng âm lịch đã trở nên quen thuộc với nhiều người.
Người dân thường chọn mua các sản phẩm bằng vàng như nhẫn tròn trơn, vàng miếng, trang sức bằng vàng ta, vàng tây gắn đá, ngọc quý thiên nhiên để cầu tài, cầu lộc và may mắn cho cả năm.
Đây cũng là dịp các cửa hàng vàng đưa ra nhiều sản phẩm trang sức vàng bạc phong phú để phục vụ người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dù còn 2 ngày nữa mới đến ngày vía thần tài, nhưng vào thời điểm này, nhiều cửa hàng vàng bạc đã trở nên sôi động hơn bao giờ hết, với rất nhiều mẫu mã đa dạng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Ngoài các sản phẩm truyền thống, năm nay các doanh nghiệp vàng bạc còn chế tác thêm nhiều sản phẩm độc đáo phục vụ riêng năm Tuất như vàng hình thần tài, các sản phẩm vàng in hình Tuất, tượng vàng hình Tuất.
Bên cạnh đó, bộ sưu tập thần tài phú quý 2018 với bộ lộc 12 con giáp bằng vàng 4 số 9.
Có in chữ lộc ở mặt sau, cũng là một trong những sản phẩm đẹp của năm được lựa chọn đưa đến cho người tiêu dùng.
Hôm nay thực ra cũng chuẩn bị đến cái ngày thần tài. Cái này nó là tục lệ của người dân Việt Nam, thì cũng muốn là có một chút may mắn, một chút tài, một chút lộc đến với mình cũng như gia đình.
Theo đại diện các doanh nghiệp vàng bạc, năm nay ngày vía thần tài vào đúng ngày Chủ nhật nên có thể lượng khách sẽ giải rác vào những ngày trước đó.
Để bảo đảm việc mua bán ngày thần tài diễn ra suôn sẻ, nhiều doanh nghiệp áp dụng phương thức đặt hàng qua mạng, chuyển khoản thanh toán để giúp khách hàng có thể nhanh chóng nhận được món quà thần tài đúng ngày mà không phải mất thời gian xếp hàng.
Phục vụ cùng một thời điểm chúng tôi có thể tăng được 10 lần số lượng khách hàng dịch vụ hơn.
Ngoài ra, với hình thức bán hàng qua điện thoại và cũng như bán hàng online trên website riêng của Phú Quý thì chúng tôi cũng tiếp nhận được một cái lượng đơn hàng lớn của những cái cộng đồng mạng.
Với cái số lượng khách hàng đột biến đến những cái cửa hàng với cái diện tích vừa phải của chúng tôi thì số lượng đông thì khách hàng có xếp hàng, nhưng việc xếp hàng trong văn minh trật tự và hồ hởi phấn khởi giống như chúng ta đi một lễ hội đầu năm thì cũng tạo ra một cái nét văn hóa ở Hà Nội và không khí rất là đặc trưng cho khách hàng.
Trong ngày vía thần tài, nhiều người thường lựa chọn việc mua vàng hay trang sức làm từ vàng để mong một năm làm ăn thuận lợi, may mắn, sung túc.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, khi đi mua vàng ngày vía thần tài, người mua phải chú ý chọn cửa hàng có uy tín, bảo đảm chất lượng, tránh chen chúc xếp hàng, gây mất an ninh trật tự trên tuyến phố.